Sau 2 ngày làm việc tích cực, khẩn trương và nghiêm túc, ngày hôm qua 24 tháng 6.
Đại hội đại biểu Đảng bộ huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ lần thứ 29, nhiệm kỳ 2020-2025 đã diễn ra thành công tốt đẹp.
Đây là đảng bộ được Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Thọ lựa chọn tổ chức đại hội điểm đảng bộ cấp trên cơ sở nhiệm kỳ.
Với mục tiêu đưa huyện Cẩm Khê phát triển nhanh và bền vững, đại hội đã đưa ra nhiều nhiệm vụ và giải pháp mang tính chiến lược.
Trong đó tập trung thực hiện khâu đột phá là đẩy mạnh phát triển nông nghiệp theo hướng sản xuất hàng hóa bền vững.
Thu hút đầu tư gắn với xây dựng nông thôn mới.
Với tinh thần đoàn kết, dân chủ, đổi mới, sáng tạo, Đại hội đã bầu 41 đồng chí vào Ban Chấp hành Đảng bộ huyện lần thứ 29, nhiệm kỳ 2020.